Điều này đã cho thấy các thế lực thù địch sẽ không chừa bất cứ một lĩnh vực nào.
Chúng sẽ tận dụng mọi thông tin, sự việc, miễn sao có thể làm lẫn lộn thật giả, gây hoang mang, dao động, suy giảm niềm tin trong nhân dân vào sự lãnh đạo của Đảng và chế độ là đã đạt được mục đích.
Từ giữa năm 2022 đến nay thì tình trạng công nhân bị mất rồi bị giảm việc làm.
Và theo đó thì mất hoặc giảm thu nhập diễn ra cũng rất là phổ biến ở rất nhiều địa phương, đặc biệt là ở các tỉnh phía Nam.
Nhất là vào cuối cái quý 4 của năm 2022. Có thể nói rằng là ở hầu hết các doanh nghiệp, nhất là ở các cái lĩnh vực như là dệt may, rồi da giày, rồi chế biến gỗ.
Thì số lượng công nhân bị mất hoặc giảm việc làm nó sẽ chiếm từ 30 đến 50%, có những doanh nghiệp đến 70%.
Và trong cái bối cảnh như vậy thì nhiều công nhân đã phải trở về quê hoặc là về nghỉ Tết rất là dài, hoặc là họ phải làm việc cầm chừng với cái mức thu nhập rất là thấp.
Theo thống kê của các cơ quan chức năng thì chúng ta có hàng triệu công nhân bị ảnh hưởng bởi cái tình trạng mất và giảm việc làm.
Lợi dụng cái tình trạng công nhân khó khăn về việc làm, về thu nhập đời sống thì các cái lực lượng thù địch rồi không thiện chí với thể chế đã có rất nhiều những cái động thái.
Để nhằm tác động rồi kích động.
Rồi lôi kéo.
Trong đó thủ đoạn cơ bản của chúng đó là khẳng định là nhà nước rồi tổ chức công đoàn chưa quan tâm chăm lo tới người lao động.
Rồi cùng với đó là họ lôi kéo người lao động về những cái tổ chức khác, những cái tổ chức trá hình, cho rằng để đưa người lao động về đó để bảo vệ họ tốt hơn.
Thêm một dẫn chứng hài hước về câu chuyện giải thể, sa thải nhân viên trong bối cảnh khó khăn chung của nền kinh tế thế giới.
Từ một đơn vị truyền thông ở nước ngoài. Luôn rêu rao, nhân danh tự do để bảo vệ tự do báo chí, tự do ngôn luận.
Để rồi vi phạm một cách trắng trợn, bóp méo sự thật, khiến thông tin bị sai lệch, ảnh hưởng đến sự phát triển của cả quốc gia.
Đó chính là đài BBC tiếng Việt.
Với 71 năm tuổi đời, được hình thành nhờ tài trợ của Bộ Ngoại giao Anh, trở thành cánh tay nối dài của truyền thông sai sự thật phương Tây nhằm thực hiện mưu đồ chính trị ở Việt Nam.
Nếu ai từng theo dõi BBC tiếng Việt, sẽ chẳng khó khăn gì để nhận ra đâu là sự thật ẩn giấu đằng sau những nội dung ngôn từ giật gân.
Nhằm gây sự chú ý qua những thông điệp kích động, chống phá, hằn học, chế giễu, hết sức phi lý, nhắm vào Việt Nam.
Để rồi giờ đây lại phải chịu cảnh gậy.

Văn phòng của BBC tiếng Việt.
Tại London, Vương quốc Anh.
Đã buộc phải đóng cửa, chuyển về Bangkok, Thái Lan.
Sa thải hàng loạt nhân viên.
Do làm ăn thua lỗ.
Đây vừa là minh chứng cho làn sóng.
Sa thải nhân viên đang diễn ra.
Tại hầu khắp các quốc gia trên thế giới.
Chứ chẳng riêng gì Việt Nam.
Nhưng cũng là bài học nhãn tiền.
Cho một số cơ quan báo chí châu Âu nói chung.
Hay những kẻ mang tư tưởng thù địch nói riêng.
Đừng chỉ đem những thông tin tiêu cực.
Hạn chế, khiếm khuyết.
Mà đào bới, xoáy sâu.
Đừng coi những hiện tượng cá biệt.
Là bản chất, là phổ biến.
Bởi lẽ Việt Nam.
Đã và đang phát triển vượt bậc.
Đạt được nhiều thành tựu trong công cuộc đổi mới.
Mức sống của người dân được nâng lên đáng kể.
Các quyền tự do về ngôn luận.
Báo chí, tôn giáo, tín ngưỡng.
Và cả nhân quyền đều được đề cao.
Bảo đảm đó là sự thật.
Không thể chối cãi.
Từ đầu năm
Đại dịch Covid 19.
Cùng tác động của cuộc cách mạng công nghiệp.
Lần thứ tư.
Cạnh tranh chiến lược giữa các nước lớn.
Xung đột vũ trang xảy ra.
Ở nhiều nơi.
Sự suy giảm kinh tế thương mại.
Và lạm phát toàn cầu.
Đã ảnh hưởng trực tiếp và toàn diện.
Đến việc làm, đến thu nhập.
Đời sống của đoàn viên.
Người lao động.
Và hoạt động của công đoàn.
Vào cuối nhiệm kỳ.
Tình trạng thiếu việc làm.
Của người lao động.
Diễn ra trên diện rộng.
Số người lao động phải rời.
Các doanh nghiệp về quê.
Hoặc chuyển sang khu vực phi.
Chính thức tăng nhanh.
Trong bối cảnh đó.
Đảng và Nhà nước ta đã có nhiều.
Chủ trương giải pháp đúng đắn.
Quyết liệt duy trì việc làm.
Bảo đảm thu nhập.
Giảm thiểu khó khăn.
Cho người lao động.
Là ngày 12 tháng 6.
Bộ Chính trị đã ban.
Hành nghị quyết số 02.
Về đổi mới tổ chức.
Và hoạt động của Công đoàn Việt Nam.
Tạo cơ sở chính trị vững chắc.
Để đổi mới tổ chức.
Và hoạt động công đoàn.
Đáp ứng yêu cầu của tình hình mới.
Trong những năm qua.
Đặc biệt là thời điểm sau dịch covid mười chín.
Và trước Tết Nguyên đán.
Các thế lực thù địch luôn nhắm vào mâu thuẫn.
Giữa người lao động với người sử dụng lao động.
Xoay quanh các vấn đề về tiền lương thấp.
Giờ làm chưa hợp lý.
Áp lực công việc và doanh số quá cao.
Thưởng Tết thấp hoặc trừ các khoản phụ cấp.
Một cách vô lý, khó hiểu.
Kèm theo các quy định khắt khe.
Rồi chất lượng bữa ăn không bảo đảm.
Vi phạm các quy định về an toàn lao động.
Từ đó, lợi dụng triệt để mạng xã hội.
Để định hướng, xuyên tạc, kích động công nhân.
Người lao động tụ tập đình công.
Lãn công gây dối.
Âm mưu đê hèn ấy cũng sớm lộ rõ.
Khi chúng liên tục mượn cớ.
Lấy các hội nghị diễn đàn dành cho công nhân.
Người lao động để bôi nhọ Đảng.
Nói xấu chế độ, bài xích.
Phỉ báng, phủ nhận vai trò của Công đoàn Việt Nam.
Cho rằng Công đoàn Việt Nam.
Không đấu tranh bảo vệ được quyền lợi.
Của người lao động và chỉ có các tổ chức.
Công đoàn độc lập mới chăm lo tốt.
Cho quyền lợi người lao động.
Trong khi đó trên thực tế.
Những chương trình, hội nghị, diễn đàn.
Được công đoàn, Tổng.
của liên đoàn lao động việt nam
Tổ chức trong thời gian qua.
Đã khẳng định tinh thần luôn đổi mới.
Hành động quyết liệt vì lợi ích của nhân dân.
Của giai cấp công nhân.
Đây là một diễn đàn rất là ý nghĩa.
Và thiết thực.
Nơi mà lần đầu tiên người lao động trực tiếp.
Bày tỏ được những cái tâm tư.
Nguyện vọng cũng như những cái đề xuất.
Về việc sửa đổi các luật liên quan đến.
Quyền lợi của người lao động.
Và qua cái diễn đàn này.
Thì tôi cũng nhận thấy rằng á.
Một cái cán bộ công đoàn thì cần quan tâm.
Và sâu sắc hơn nữa.
Đến cái nguyện vọng của đoàn viên.
Và lần này thì các đại biểu công đoàn.
Đại biểu của công nhân lao động.
Cũng có rất vinh dự được có mặt tại đây.
Để nói lên những tâm tư, nguyện vọng.
Gửi gắm những tình cảm của mình.
Cũng như đề đạt những cái mong muốn.
Tới các lãnh đạo Quốc hội.
Thì đây là một dịp vô cùng hiếm có.
Và theo tôi đánh giá thì đây là một cái chương trình.
Rất quan trọng và được người lao động mong đợi.
Từ rất lâu. Tổng Liên đoàn.
Cái văn bản để mà phản ánh cái tình hình công nhân lao động.
Đến với các đảng.
Cũng như là các cái đơn vị các cấp chính quyền.
Để làm sao có các cái chính sách.
Hỗ trợ kịp thời cho người lao động.
Đặc biệt là trong cái thời điểm.
Cuối năm 2022.
Thì Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Đã ban hành cái nghị quyết về việc là hỗ trợ.
Trực tiếp cho những công nhân lao động.
Cái đối tượng chính.
Đấy là những cái người mà bị là giảm.
Giờ làm việc này bị tạm hoãn.
Hợp đồng lao động cũng như là vị.
Chấm dứt hợp đồng lao động do các doanh nghiệp.
Bị giảm các cái đơn hàng.
Thì được hỗ trợ trực tiếp.
Nếu như không đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Thì sẽ được hưởng cái trợ cấp trực tiếp.
Từ các cái cấp công đoàn.
Từ 1 đến 3 triệu đồng.
Từ cuối từ tháng 10 năm 2022.
Đến 31 tháng 12 năm 2023.
Và trong cái đợt đầu tiên.
Thì Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Đã chi trả khoảng cho đã hỗ trợ cho khoảng 82 nghìn.
Đoàn viên người lao động.
Gặp khó khăn với khoảng.
Gần 114.000 tỷ đồng. Take.
Từ đầu năm 2023 đến nay.
Kinh tế toàn cầu có dấu hiệu suy thoái.
Do hậu quả lâu dài của đại dịch COVID-19.
Cũng như những căng thẳng.
Bất ổn chính trị.
Xung đột trên thế giới.
Thì Việt Nam không thể nằm ngoài.
Vòng xoáy tiêu cực này.
Bất chấp những thách thức ấy.
Kinh tế Việt Nam.
Vẫn cho thấy nhiều điểm sáng tích cực.
Khi duy trì được sự tăng trưởng.
Kiểm soát được lạm phát.
Và hạn chế tỷ lệ thất nghiệp.
Báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thị trường lao động tiếp tục được phục hồi.
Lực lượng lao động, số người có việc làm.
Tiếp tục tăng so với năm trước.
tính chung năm hai nghìn hai mươi ba
Lực lượng lao động từ 15 tuổi trở lên.
Đạt 52,4 triệu người.
Tăng 666,5 nghìn người.
So với năm 2022.
Tỷ lệ tham gia lực lượng lao động.
8,9, tăng 0,3 điểm phần trăm.
So với năm 2022.
Theo đó, thu nhập bình quân của người lao động.
Cũng tăng lên.
Thu nhập bình quân tháng của người lao động.
Là 7,1 triệu đồng.
Thu nhập bình quân tháng của người lao động.
Là 7 triệu 100 nghìn đồng.
Tương ứng tăng 459.000 đồng.
so với năm hai nghìn hai mươi hai
sang năm hai nghìn hai mươi bốn
Thì dự báo tình hình kinh tế thế giới.
Còn có những điểm phức tạp.
Chính vì vậy.
Mặc dù đầu năm 2000.
Là cái dịp mà thị trường lao động.
Của chúng ta có những cái sự chuyển biến tích cực.
Ví dụ như là chuẩn bị vào Tết này.
Thì cái việc làm nó rất là tăng.
Rằng là vào giai đoạn sau của năm 2000.
Phụ thuộc khá nhiều vào tình hình.
Kinh tế thế giới.
Và nhìn chung vẫn đang.
Có thể vẫn đang còn có những bất ổn nhất định.
Lao động để có những các cái biện pháp, giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp, người lao động kịp thời.
Giữa bối cảnh kinh tế đất nước tiếp tục phải đối diện với nhiều khó khăn.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, sự điều hành của Chính phủ, công tác chăm lo, ổn định đời sống.
Bảo đảm quyền lợi và lợi ích hợp pháp cho người lao động vẫn luôn là nhiệm vụ trọng tâm.
Xuyên suốt và đạt được nhiều kết quả khích lệ.
Trong đó, vai trò của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cùng các đơn vị trực thuộc ngày càng được khẳng định.
Hoạt động công đoàn tại nhiều địa phương ngày càng đổi mới với nhiều phương thức hiệu quả.
Thích ứng với tình hình mới nhằm giải quyết kịp thời, đầy đủ những nguyện vọng chính đáng cho người lao động. Cuối năm 2023, khi mà một số các cái doanh nghiệp cũng đã bắt đầu quay trở lại có các cái đơn hàng, thì cái việc mà hỗ trợ cho người lao động trong cái dịp Tết cũng như là những cái kết.
Cung cầu trên các cái sàn mà giới thiệu việc làm. Chúng tôi cũng đang dự kiến là một số các cái địa phương mà có đông công nhân lao động thì phối hợp chặt chẽ với cả ban quản lý các cái khu kinh tế.
Các cái khu công nghiệp để kết nối những cái sàn giao dịch việc làm liên quan đến cái việc là những cái nhu cầu của các cái doanh nghiệp.
Những cái đơn vị mà có cái nhu cầu tuyển dụng lao động và những cái hỗ trợ tiếp tục trong cái dịp Tết sắp tới.
Ví dụ như là những cái chương trình như là chợ Tết cho công nhân lao động rồi.
Trong cái chương trình chợ Tết thì có cả những cái gian hàng mà liên quan đến cái.
Giới thiệu các cái đơn vị, các cái doanh nghiệp mà có nhu cầu tuyển dụng lao động.
Hoặc là những cái doanh nghiệp mà có cái điều kiện làm việc cũng như là tiền lương, tiền thưởng nó ổn định.
Thì người lao động có thể có được những cái thông tin đó từ các cái chương trình chợ Tết Công đoàn.
Hoặc là qua các cái chương trình mà sàn giao dịch việc làm ở các cái địa phương.
Ở những nơi mà có đông công nhân lao động.
Khi người lao động bị mất việc làm trong thời gian vừa qua.
Thì Đảng và Chính phủ đã có nhiều ban hành nhiều chính sách, giải pháp để hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Người lao động có thể điển hình là ngay từ.
Tháng 1 năm 2023, Chính phủ đã ban hành cái nghị quyết số 06.
Về phát triển thị trường lao động linh hoạt, hiện đại, bền vững và hội nhập.
Hỗ trợ doanh nghiệp, người lao động đào tạo, nâng cao trình độ.
Người lao động đáp ứng với yêu cầu thị trường lao động.
Thì trước hết là phải triển khai thực hiện đầy đủ các cái nhiệm vụ, giải pháp.
Đã được nêu tại cái nghị quyết 06 về phát triển thị trường lao động linh hoạt.
Hiện đại, bền vững và hội nhập.
Cái thứ hai.
Là tiếp tục là đổi mới phương thức đào tạo, gắn đào tạo với thị trường lao động.
Gắn đào tạo với nhu cầu sử dụng lao động của các doanh nghiệp.
Là tăng cường việc đào tạo kỹ năng nghề cho người lao động.
Đặc biệt là đối với những người lao động đang làm việc tại các doanh nghiệp.
Thì nâng cao cái trình độ bồi dưỡng, nâng cao trình độ kỹ năng nghề cho người lao động.
Để người lao động có thể chuyển đổi nghề nghiệp.
Ngay tại doanh nghiệp.
Không chỉ bảo đảm việc làm và thu nhập.
Liên đoàn Lao động nhiều tỉnh thành phố cùng các đơn vị liên quan.
Cũng rất nỗ lực trong việc đáp ứng nhu cầu nhà ở xã hội đối với công nhân.
Triển khai dự án nhà ở xã hội song song với việc giám sát.
Khắc phục nguyên nhân chậm tiến độ một số dự án nhà ở xã hội.
Đến nay, đã có 36 tỉnh, thành phố giới thiệu quỹ đất cho Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Để đầu tư xây dựng nhà ở xã hội.
Tái khẳng định mục tiêu 1 triệu căn hộ cho công nhân sớm trở thành hiện thực. Thưa quý vị, năm 2023 đã khép lại với đầy biến động, thách thức.
Với tất cả các lĩnh vực trong đời sống xã hội. Vậy nhưng với sự lãnh đạo chỉ đạo sát sao của Đảng, Nhà nước cùng với quyết tâm của Tổng Liên đoàn Lao động, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã thực hiện đồng bộ, linh hoạt.
Hiệu quả các nhiệm vụ giải pháp trên các lĩnh vực lao động.
Việc làm và an sinh xã hội, góp phần nâng cao chất lượng đời sống cho người lao động.
Giúp các khu công nghiệp, khu chế xuất, các vùng kinh tế trọng điểm.
Duy trì được lực lượng lao động ổn định, đẩy mạnh phục hồi, phát triển kinh tế.
Đây cũng chính là minh chứng bác bỏ những luận điệu sai trái.
Xuyên tạc của các thế lực thù địch, phủ nhận vai trò của tổ chức Công đoàn Việt Nam.
Đến đây, chương trình Góc nhìn sự thật của truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được kết thúc.